Tại tỉnh Nghệ An, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với Hải quan cửa khẩu Nậm Cắn vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ketamin, một loại ma túy đá, về Việt Nam để tiêu thụ.
Theo đó, khi lực lượng chức năng kiểm tra xe khách mang biển số Lào UN 0279 đang làm thủ tục nhập cảnh Việt Nam, đã phát hiện Phan Tuấn Anh, trú tại xã Văn Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, mang túi xách khả nghi.
Bên trong chứa 3 hộp ghi nhãn ketamin, mỗi hộp có 12 lọ. Khi kiểm tra khoang hành lý của xe khách, tiếp tục phát hiện một lượng lớn ketamin trong 3 thùng bia Lào, mỗi thùng đựng 83 lọ.
Đối tượng Phan Tuấn Anh khai nhận là chủ của số hàng nói trên, đang trên đường vận chuyển từ Lào về bán cho một người ở Việt Nam.